Sở Y tế tp hcm vừa có công văn yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Phối hợp với chính quyền địa phương về việc hỗ trợ người nước ngoài muốn về nước.
Sau thời gian cách ly y tế hoặc có xét nghiệm âm tính với dịch bệnh COVID-19.
Chính quyền địa phương và đơn vị quản lý cơ sở cách ly cần chuẩn bị phương tiện vận chuyển.
Vật tư, khẩu trang, dung dịch khử khuẩn để đưa người có nhu cầu đến điểm xuất cảnh theo quy định.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu toàn bộ quá trình này cần hạn chế tiếp xúc.
Thực hiện các biện pháp kiểm dịch y tế đầy đủ đối với người xuất cảnh.
Ngoài ra, trong trường hợp người nước ngoài về nước bằng máy bay của các hãng hàng không Việt Nam.
Các đơn vị liên quan cần thông báo cho hãng để sắp xếp chỗ ngồi phù hợp.
Sở Y tế tp hcm cũng đề nghị Sở Ngoại vụ thông báo cho các cơ quan ngoại giao trên địa bàn thành phố.
Để phối hợp hỗ trợ, vận chuyển người đang cách ly tới nơi xuất cảnh.